Mới đây, Bộ Y tế Nam Phi thông báo dừng ngay lập tức việc truy vết và cách ly những người tiếp xúc với các ca xác nhận dương tính với SARS-CoV-2 F0.
Theo đó, hoạt động truy vết sẽ chỉ còn được áp dụng với những trường hợp tụ họp đông người hoặc có chùm ca lây nhiễm trong khu vực khép kín.
Tất cả những người tiếp xúc với các ca dương tính SARS-CoV-2 dù đã tiêm hay chưa tiêm vaccine đều được hướng dẫn sinh hoạt và làm việc bình thường.
Chú ý theo dõi thân nhiệt hàng ngày để kiểm tra xem có bất kỳ triệu chứng ban đầu nào của việc nhiễm bệnh hay không.
Việc xét nghiệm chỉ được tiến hành khi người tiếp xúc với F có triệu chứng và được quản lý tùy theo mức độ nghiêm trọng.
Bộ Y tế Nam Phi hướng dẫn những người mắc COVID-19 có thể kết thúc cách ly và trở lại làm việc sau 8 đến 10 ngày.
Tùy thuộc vào tình trạng bệnh và không yêu cầu xét nghiệm trước khi quay lại làm việc.
Với những người đã hoàn thành việc cách ly.